Nhân chuyến sang Campuchia dự hội nghị cấp cao tam giác phát triển Campuchia, Lào, Việt Nam vừa diễn ra tại tỉnh Siem Reap, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đã gặp mặt đại diện cộng đồng người Campuchia gốc Việt trong tỉnh và tặng 5 tấn gạo để chia sẻ khó khăn với bà con Việt kiều nghèo ở nơi này.
Trong hai ngày mùng 3 và mùng 4 tháng 12, Tổng lãnh sự quán Việt Nam tại Bát Đăm Bông, Campuchia phối hợp với Hội Việt Kiều tỉnh Siem Reap tiến hành trao 5 tấn gạo của Thủ tướng tặng bà con Việt kiều nghèo ở thành phố Siem Reap, ở làng chài Kompong Khơ Leng và làng chài Mạc La trên biển Hồ.
Có khoảng 300 gia đình bà con Việt kiều sinh sống trên khu vực biển hồ trong địa phận tỉnh Siem Reap. Bà con rất xúc động khi nhận được quà của Thủ tướng.
Đây là hình ảnh trao quà của Thủ tướng cho bà con Việt kiều nghèo ở làng chài Kompong Khleang, nơi có khoảng 80 hộ gia đình Việt kiều sinh sống, hầu hết có hoàn cảnh khó khăn do nguồn thủy lợi trên biển hồ ở Campuchia ngày càng suy giảm.